Việc lao động Trung Quốc bị hạn chế trở lại Việt Nam sẽ tác động trực tiếp đến các dự án FDI.
Song cũng có thể mang lại cơ hội để Việt Nam đón nhận thêm các dự án mới.
Bởi quan ngại dịch bệnh sẽ thúc đẩy các nhà đầu tư xem xét dịch chuyển dòng vốn.
Đó là nội dung đáng chú ý tại báo cáo đánh giá sơ bộ tác động của dịch COVID-19.
Tới kinh tế thế giới và kinh tế Việt Nam vừa được công bố.
Mặc dù Việt Nam bị đánh giá là một trong những nước dễ bị tổn thương.
Chịu nhiều rủi ro lây lan dịch bệnh, nhưng quốc tế đánh giá cao sự chủ động.
Và quyết liệt của Việt Nam trong phòng chống dịch này.
Cũng như việc chính phủ tiếp tục quyết tâm cải thiện môi trường kinh doanh.
Tính chung thu hút FDI năm 2020 vẫn có thể tăng khoảng 5%.
Thấp hơn 2,2% so với mức tăng năm 2019.